Vốn thu từ quỹ đất, đồng thời nghiên cứu các cơ chế tài chính theo hướng.
Đối với kết cấu hạ tầng nhà nước cấp phát.
Đối với công trình nhà ga, nguồn ngân sách nhà nước cấp phát kết hợp với xã hội hóa.
Thông qua khai thác quỹ đất và dịch vụ tại các ga đô thị lớn.
Đối với phương tiện đầu máy toa xe, xã hội hóa đầu tư hoặc doanh nghiệp vay lại.
Với phương án tài chính này, vai trò của nhà nước sẽ điều tiết, tránh rủi ro cho nhà đầu tư.
Đồng thời thúc đẩy nhanh hiệu quả đầu tư của công trình.
Đối với dự án mới thì ta phải làm rất rõ về cái phân chia rủi ro.
Ví dụ như giai đoạn về đầu tư xây dựng thì là nhà nước phải chịu về cái chi phí đầu tư xây dựng.
Có thể là có yếu tố tác động cho cái chuyện là tư nhân, cái phần đầu máy toa xe và khai thác.
Là anh xây dựng chậm thì người ta sẽ lại phải đẩy lùi cái việc khai thác của ta ra.
Về sau thì là cái hiệu quả hoặc là cái việc mà cơ hội của đồng tiền người ta thì tất cả cái đó phải đưa vào trong đó.
Hoặc là nhà nước tham gia trong giai đoạn đầu.
Khai thác là phải trên cơ sở là có theo dõi các bên.
Nếu như là nó âm, dòng tiền nó âm thì nhà nước phải có can thiệp.
Cùng với đường sắt cao tốc Bắc Nam, dự án đường cao tốc Bắc Nam nhánh Đông và dự án sân bay Long Thành.
Cũng đã được Quốc hội thông qua chủ trương đầu tư.
Hai công trình này có ý nghĩa rất lớn và thấy rõ sự cần thiết đầu tư.
Tuy nhiên, câu chuyện đặt ra là thu hút nguồn vốn từ đâu cho những công trình này.
Sáu 2020 với số vốn ngân sách nhà nước được phân bổ cho hạ tầng giao thông.
Chỉ khoảng 31% tổng nhu cầu vốn ngân sách nhà nước.
Đây sẽ là những trở ngại rất lớn trong việc thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đề ra.
Mặc dù hạ tầng giao thông là mạch máu của nền kinh tế.
Nên nếu chỉ trông chờ vào ngân sách nhà nước thì phải rất lâu nữa mới có thể hoàn thiện được hệ thống hạ tầng giao thông.
Trong bối cảnh ngân sách khó khăn.
Thì xã hội hóa giao thông kêu gọi các doanh nghiệp trong và ngoài nước cùng đầu tư là một phương án tất yếu.
Nhưng theo các chuyên gia, để kêu gọi được nguồn vốn đầu tư này là một điều rất khó khăn.
Khi nhu cầu lớn, nguồn vốn ngân sách khó khăn, trong khi đó lại có quá nhiều rào cản vướng mắc.
Khiến cho việc đầu tư vào hạ tầng giao thông chưa hấp dẫn được các nhà đầu tư.
Nên việc thu hút vốn cho đầu tư phát triển hạ tầng giao thông thời gian tới sẽ hết sức gian nan.
Cái thời gian để hoàn vốn rất là dài. Bỏ ra một khoản vốn là khoảng chừng 1.000 hoặc 2.000 tỷ đồng.
Mà đến 30, 40 năm sau mới thu lại được.
Thì nhà đầu tư tư nhân sẽ tính toán những cái phương án đầu tư khác.
Đầu tư vào xây dựng khu đô thị, bất động sản, đầu tư vào xây dựng nhà ở thương mại.
Đầu tư vào khu công nghiệp vẫn còn sung sướng hơn.
Cái mong muốn của nhà đầu tư vẫn.
Là cái việc Bộ Giao thông là cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Là một bên có hợp đồng BOT, hợp đồng dự án.
Thì phải có những cái giải pháp đảm bảo cái phương án tài chính cho chúng tôi.
Bằng thông qua thu phí hoặc là hỗ trợ ngân sách nhà nước để đảm bảo quyền lợi cho nhà đầu tư.
Huy động các nguồn lực không những là các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Thì chúng ta phải có một cái chính sách về đầu.
Tư về hạ tầng trước hết phải nhất quán.
Và phải công bằng các thành phần kinh tế, phải công bằng trước pháp luật.
Chính sách rõ ràng minh bạch ngay từ đầu.
Và cái quyền lợi này, chính sách này phải kéo dài trong suốt cả một cái thời kỳ dài.
Chứ không phải là từng nhiệm kỳ đại hội.
Theo mô hình PPP, hợp tác giữa nhà nước và tư nhân trong đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng giao thông.
Là cùng nhau hưởng lợi và chia sẻ rủi ro trong suốt vòng đời dự án.
Tuy nhiên thực tế các dự án hạ tầng giao thông hiện nay.
Thì những rủi ro này các nhà đầu tư phải tự gánh chịu. Nhà đầu tư tư nhân gánh hầu hết tất cả mọi cái rủi ro xảy ra trong quá trình thực hiện cũng như là quá trình vận hành. Thì gánh rủi ro như vậy mà cái lợi nhuận thu lại không có vẻ là nhiều thì chẳng ai mặn mà cả. Việt Nam đầu tư hạ tầng trong môi trường của Việt Nam là rủi ro quá nhiều.
Cản quá lớn và nếu chúng ta không nhìn nhận một cách rõ ràng về những cái trở ngại này.
Thì chúng ta sẽ rất khó để kêu gọi được những nhà đầu tư đàng hoàng trung thực.
Làm ăn chân chính đến với chúng ta.
Tại Việt Nam, PPP là một hình thức thu hút doanh nghiệp cùng tham gia đầu tư hạ tầng.
Được coi là giải pháp tối ưu và là xu hướng.
Thì khung pháp lý để mô hình này triển khai mới chỉ dừng lại ở nghị định.
Nên phụ thuộc vào các luật khác như luật doanh nghiệp, luật đấu thầu.
Luật đầu tư công, luật đất đai và các văn bản dưới luật khác.
nhiều nội dung của các luật khác
Luật, nghị định, văn bản hướng dẫn lại chưa có sự thống nhất.
Cũng đang là một trở ngại lớn thu hút vốn vào ngân sách.
PPP về mặt khuôn khổ pháp lý thì mới dừng ở nghị định.
Cái nghị định này thì cũng đã thay đổi nhiều lần.
Thì có lẽ là chúng ta phải nâng lên ở cái tầm luật.
Để có thể có một cái hành lang pháp lý nó rõ ràng hơn.
Các cái quy định liên quan đến bảo đảm của chính phủ.
Đặc biệt là bảo đảm về quản lý ngoại hối chẳng hạn.
Thì chưa thể giải quyết được ở một cái cấp.
Như cái nghị định về PPP này.
Do vậy là về mặt hấp dẫn đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Thì bắt đầu từ cái nghị định 15 và hơn nữa là cái nghị định 63 này.
Thì cái mức độ hấp dẫn đối với nhà đầu tư nước ngoài sẽ tăng lên.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng cho rằng là những cái vấn đề then chốt.
Một số vấn đề then chốt liên quan đến quản lý ngoại hối.
Liên quan đến bảo đảm chuyển đổi ngoại tệ.
Thì chưa thể giải quyết được trong nghị định này.
Thì cái thực sự hấp dẫn đối với nhà đầu tư nước ngoài thì vẫn chưa có.
Trong điều kiện nguồn ngân sách nhà nước còn hạn hẹp.
Chính phủ Việt Nam xác định việc huy động nguồn vốn từ khối doanh nghiệp tư nhân.
Trong và ngoài nước là hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, thu hút được nguồn vốn này cần phải có nhiều giải pháp đồng bộ.
Có sự kết hợp của nhiều bộ ngành địa phương.
Mới có thể tháo gỡ được những điểm nghẽn trong thu hút vốn cho hạ tầng giao thông.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Nghị định 63/2018 ra đời có thêm nhiều điểm mới.
Trong đó có nội dung nâng cao năng lực nhà đầu tư.
Qua việc nâng vốn chủ sở hữu.
Điều này cũng được cho là sẽ khắc phục được việc chậm tiến độ.
Cũng như thiếu vốn giải ngân.
Với cái tỷ lệ 15% thì là vốn chủ sở hữu trong.
Trên tổng vốn đầu tư của dự án BOT.
Thì cái này nó chưa thể hiện cái sự vững chắc về mặt tài chính của chủ đầu tư đối với dự án.
Do vậy là trong cái quá trình sửa đổi cái nghị định 15. Thì.
Các cơ quan bộ ban ngành trung ương.
Cũng như là dưới sự tư vấn.
Của các cái chuyên gia thì chúng tôi cũng đã, đặc biệt là các chuyên gia về tài chính ngân hàng.
Thì chúng tôi đã quyết định là nâng cái tỷ lệ vốn chủ sở hữu của các cái nhà đầu tư lên 20%.
Để tăng cường thêm cái sức mạnh về tiềm lực tài chính của chủ đầu tư.
Trong quá trình triển khai thực hiện các dự án BOT.
Nghị định 63 cũng dành một chương quy định thực hiện dự án BT.
Chỉ được lựa chọn chủ đầu tư khi đã có thiết kế và có tổng dự toán kinh phí.
Lãnh đạo Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng khẳng định.
Mặc dù Nghị định 63 đã có hiệu lực, tuy nhiên mới chỉ dừng ở cấp nghị định.
Vẫn còn nhiều khó khăn trong các quy định.
Đặc biệt đòi hỏi phải được quy định ở luật mới có thể giải quyết được vấn đề thu hút nguồn vốn nước ngoài.
Có ý kiến cũng cho rằng xác định rõ hơn vai trò của vốn ngân sách nhà nước.
Đó chính là nâng cao tính hiệu quả.
Có nghĩa là dành nhiều nguồn vốn hơn cho khu vực kinh tế động lực.
Do cái điều kiện ngân sách của chúng ta hạn hẹp.
Chúng ta ở cái mức trình độ phát triển rất là thấp.
Thì giai đoạn đầu có lẽ là chúng ta phải đặt nặng cái khía cạnh hiệu quả hơn một tí.
Có nghĩa là dành nhiều nguồn lực hơn cho những cái vùng kinh tế động lực.
Ví dụ như vùng Thành phố Hồ Chí Minh, vùng Hà Nội chẳng hạn.
Chứ còn như bây giờ là đặc biệt là vùng Thành phố Hồ Chí Minh.
Với các nghiên cứu của chúng tôi thì được giữ lại một chỉ khoảng chừng là 1/3.
Hoặc là chưa tới một nửa so với cái mức bình quân chung của cả nước.
Thì đó là một cái tỷ lệ rất thấp.
Bây giờ cần giảm bớt những cái công trình.
Mà cái tính hiệu quả của nó.
Chưa cao và cái tính bức xúc thiết của nó là chưa thực sự cần thiết.
Tập trung vào những cái vùng mà kinh tế động lực.
Cùng với đó là xác định tọa độ ưu tiên đầu tư.
Để nâng cao hiệu quả của nguồn vốn đầu tư từ ngân sách.
Cách tiếp cận này là phải cách tiếp cận theo ý nghĩa là.
Không phải là chúng ta đặt ra một cái nhu cầu khổng lồ.
Rồi chúng ta gắng sức rồi chúng ta đi kiếm vốn.
Mà chúng ta phải là có cái tinh thần là.
Liệu cơm để mà định vị được những cái tọa độ ưu tiên.
Gắp mắm là gắp những cái tọa độ ưu tiên đấy.
Cho nó đúng, từ đó lan tỏa ra.
Và nó sẽ có cái thu hút.
Từ đó nó hấp dẫn được những cái đầu tư.
Nó kéo theo những cái đầu tư khác.
Cái quan trọng nhất là một cái số cơ chế thể chế.
Và chính sách của nhà nước.
Phải rõ ràng và cụ thể, đặc biệt là.
Chúng tôi sẽ kết hợp với Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Để hoàn chỉnh những hướng dẫn cụ thể.
Để thực hiện tốt hai nghị định này.
Cái thứ hai nữa thì.
Theo chúng tôi nghĩ thì nhà nước.
Cũng phải có dành cái quỹ.
Khoản tiền nhất định để đối ứng.
trong cái hướng dẫn của nhà nước
như các cái dự án
Đầu tư xã hội hóa cơ sở hạ tầng.
Thứ ba nữa thì Bộ Giao thông.
Cũng rà soát trong quy hoạch.
Các dự án để làm thế nào.
Các dự án đưa ra xã hội hóa.
Để thu hút được doanh nghiệp đầu tư vào.
Để có hiệu quả nhất.
Mà thu hồi vốn được một cách nhanh nhất.
Sớm nhất để yên tâm cho nhà đầu tư.
Trong cũng như ngoài nước.
Tôi nghĩ Việt Nam cần phải cải cách.
Đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Minh bạch trong quá trình sử dụng nguồn vốn.
Tạo cơ chế để các nhà tài trợ vốn.
Phải được làm việc trực tiếp nhiều hơn.
Với các tỉnh thành của Việt Nam.
Phải được đối thoại trực tiếp với Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Vì cơ sở hạ tầng giao thông thiếu ở các tỉnh.
Ai là người hiểu rõ về nhu cầu.
Của các tỉnh thì chỉ có Ủy ban nhân dân.
Là có thể hiểu rõ nhất.
Được làm việc trực tiếp với các tỉnh.
Là một xu hướng và đòi hỏi cấp thiết.
Để thu hút vốn từ các nhà đầu tư nước ngoài.
Và cuối cùng, chúng tôi cần phải có mô hình hợp đồng.
Rõ ràng, minh bạch để các nhà đầu tư.
Thấy được sự an toàn.
một cuộc tọa đàm về phát triển
Phát triển kết cấu hạ tầng giao thông mới đây.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần sớm xây dựng.
Và ban hành luật về đầu tư theo hình thức.
Đối tác công tư PPP để tạo ra.
Một môi trường pháp lý ổn định, hấp dẫn.
Các nhà đầu tư tư nhân tham gia.
Các đại biểu cũng khẳng định.
Vai trò của nguồn vốn tư nhân là rất quan trọng.
Trong xây dựng kết cấu hạ tầng nói chung.
Hạ tầng giao thông nói riêng.
Tôi nghĩ là ngân sách chỉ có thể cân đối.
Giải quyết được là tăng cái.
Kinh phí để.
Nâng cao cái chất lượng.
Duy tu bảo dưỡng.
Và hỗ trợ một phần.
Xây dựng các kết cấu hạ tầng.
Mà thuộc cái trách nhiệm đầu tư của trung ương.
Còn lại tất cả những cái gì.
Mà ta cần có đường để đi.
Trông cậy vào nhà đầu tư tư nhân thôi.
Với nhu cầu đầu tư của ngành giao thông vận tải.
Cần hơn 900.000 tỷ đồng.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nhưng nguồn vốn ngân sách được bố trí đáp ứng khoảng 31.
Các ý kiến cho rằng.
Cần đầu tư có chọn lọc và không nên giàn trải.
các ý kiến cho rằng
Đầu tư quá dàn trải.
Cho nên vốn.
Mọi thứ đều không hiệu quả.
Tính toán về cái đầu tư ban đầu.
Có thể đắt một chút.
Nhưng cái lợi ích lâu dài.
Trong muôn đời sau chính là một trong vấn đề thách thức thực sự.
Cho nên vấn đề thứ nhất là vấn đề lựa chọn vốn.
Trong cái quy trình quản lý.
Chất lượng trong giai đoạn thi công.
Phải rõ người chịu trách nhiệm.
Các cái thiết chế giám sát khác.
Là giám sát nội dung gì?
Về việc thu hút nguồn lực đầu tư nước ngoài.
Có rất nhiều yếu tố mà luật đầu tư.
Ppp chưa được hoàn thiện.
Như nội dung về bảo lãnh doanh thu, bảo lãnh tỷ giá.
Bảo lãnh rủi ro, bảo lãnh chuyển đổi ngoại tệ.
Rất cần luật đầu tư PPP.
Không nên dừng ở nghị định.

Chứ không thể là cái gì mà ngân sách nhà nước đầu tư đấy được cả. Thì đây là một cái mà cần phải có luật đầu tư PPP sớm để các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Ta hướng vào đấy, người ta nhìn vào đấy để có cái khung pháp lý để mà làm ấy.
Chứ mình không pháp lý bây giờ ở cái mức thông tư, mức nghị định thôi, chứ còn chưa có một cái luật nào, bởi vì nước ngoài vào thì người ta nhìn vào luật, còn là thông tư nghị định thì người ta không tin.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng.
Để thu hút được đầu tư tư nhân.
Vào lĩnh vực hạ tầng giao thông.
Yếu tố quan trọng nhất là phải xây dựng được thị trường.
PPP giao thông minh bạch, hấp dẫn.
Đặc biệt là về các cơ chế chính sách.
Cho loại hình đầu tư này phải thực sự nhất quán.
Không phải sự thịnh vượng tạo ra những con đường.
Mà chính những con đường làm nên sự thịnh vượng.
Do đó chúng ta không nên để tiền đẻ ra chính sách.
Mà phải dùng chính sách để tạo ra tiền.
Có lẽ câu nói này rất phù hợp.
Trong bối cảnh cơ chế huy động nguồn lực đầu tư.
PPP cho hạ tầng giao thông của chúng ta.
Đang đứng trước nhiều khó khăn.
Và cần phải đổi mới.
Đặc biệt là cho ra đời một khung chính sách phù hợp.
Thu hút các nhà đầu tư.
Hy vọng trong thời gian tới đây.
Một chính sách phù hợp với thực tiễn hơn.
Về vấn đề này sẽ góp phần làm thay đổi.
Bức tranh hạ tầng giao thông của đất nước.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Giao thông kết nối.
Hôm nay của chúng tôi.
Chương trình được phát vào 18 giờ thứ ba hàng tuần.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ.
30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm.
45 phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại.
Chương trình Giao thông kết nối.
Tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.